Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin sáng COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến kỳ họp 2 Quốc hội khóa 15.
Theo đó, Quốc hội dự kiến chất vấn Bộ trưởng Y tế về phòng chống dịch.
Cụ thể, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã gửi phiếu xin ý kiến đại biểu về việc lựa chọn 4 trong 5 nhóm vấn đề chất vấn vào các ngày 10, 11 và sáng ngày 12 tháng 11.
Nhóm 1 thuộc lĩnh vực lao động, thương binh và xã hội.
Nội dung dự kiến là việc thực hiện các gói hỗ trợ cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Cùng với đó là thực trạng và nguyên nhân người lao động rời tp hcm và các tỉnh kinh tế trọng điểm phía Nam trong nhiều đợt.
Giải pháp tháo gỡ những khó khăn của thị trường lao động theo diễn biến của dịch.
Chính sách thu hút lực lượng lao động trở lại làm việc và giải pháp hỗ trợ giải quyết việc làm đối với lực lượng lao động bị mất việc.
Vấn đề huy động quản lý công tác thiện nguyện thời gian qua cũng nằm trong nhóm một.
Nhóm 2 thuộc lĩnh vực kế hoạch và đầu tư.
Với giải pháp phục hồi và phát triển kinh tế trong bối cảnh tình hình mới.
Các giải pháp hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh để phục hồi phát triển sản xuất kinh doanh.
Công tác chuẩn bị đầu tư, việc phân bổ giao kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn 2021-2025 và kế hoạch năm 2025.
Giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công và các dự án trọng điểm quốc gia.
Tiến độ thực hiện các chương trình, dự án sử dụng vốn ODA, vốn vay ưu đãi đầu tư phát triển.
Thời trạng và việc xử lý các vướng mắc khi chậm thực hiện công tác lập quy hoạch quốc gia, vùng, tỉnh theo quy định của luật quy hoạch.
Nhóm 3 thuộc lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Nội dung gồm việc bảo đảm chất lượng dạy và học.
Tiếp tục thực hiện đổi mới căn bản giáo dục và đào tạo trong điều kiện dịch covid mười chín.
Công tác dạy và học trực tuyến bảo đảm hiệu quả, công bằng trong việc tiếp cận các điều kiện giáo dục, học tập giữa học sinh các vùng miền.
Việc giảm tải chương trình học cho học sinh.
Công tác an toàn trường học, y tế học đường để học sinh sinh viên có thể trở lại trường học.
Nhóm vấn đề 4 thuộc lĩnh vực y tế bao gồm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thời gian qua và chiến lược vaccine trong thời gian tới.
Việc bảo đảm nguồn cung và quản lý giá xét nghiệm covid mười chín, trang thiết bị y tế, sinh phẩm xét nghiệm.
Nhóm vấn đề 5 thuộc lĩnh vực công thương, gồm các giải pháp phục hồi các ngành công nghiệp, thương mại, dịch vụ.
Việc khắc phục tình trạng đứt gãy chuỗi sản xuất cung ứng lưu thông hàng hóa, thúc đẩy phát triển sản xuất, xuất khẩu trong điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Các chính sách liên quan đến quy hoạch phát triển năng lượng, quy hoạch điện 8, đặc biệt là phát triển điện gió, điện mặt trời, điện khí, bảo đảm an ninh năng lượng.
Thưa quý vị và các bạn, để phục hồi du lịch và dịch vụ, bên cạnh Phú Quốc đã có một số điểm du lịch khác có kế hoạch quảng bá và mở cửa du lịch.
Tuy nhiên, với những diễn biến khó lường của tình hình dịch bệnh hiện nay, khi đi du lịch, quý vị đừng quên thực hiện tốt hướng dẫn của Bộ Y tế và Chính phủ trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là thông điệp 5K để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.